Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Thị Mỹ Trung, quê tỉnh Vĩnh Long về hành vi giết người.
Các quyết định đều đã được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn.
Quá trình làm việc với cơ quan điều tra, Trung có nhiều biểu hiện tâm lý bất thường.
Do đó cần phải làm thủ tục giám định tâm thần đối với nghi phạm này.
Như tin đã đưa, vào ngày 14 tháng 4, Trung gọi điện thoại thông báo cho cha mình.
Và cơ quan công an biết việc mình đã ra tay sát hại mẹ kế là bà Nguyễn Thị Nguyệt.
Sinh năm 1964, quê Đắk Lắc, tại một phòng trọ.
Có mặt tại hiện trường, cơ quan công an xác định nạn nhân đã tử vong.
Trong phòng trọ có Trung ngồi cạnh nạn nhân.
Với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, Nguyễn Văn Khôi và Nguyễn Đức Vũ.
Cùng chú tại thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương, vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đưa ra xét xử.
Từ đầu tháng 4 đến giữa tháng 6 năm 2022, Khôi nhiều lần mua ma túy.
Của Tuấn Anh, trú tại thành phố Hà Nội, đem về bán cho các con nghiện trên địa bàn tỉnh.
Ngày 13 tháng 6, Khôi bị công an thành phố Biên Hòa bắt giữ, thu giữ gần 360 gram ma túy.
Mở rộng điều tra, ngay sau đó công an đã tiến hành bắt khẩn cấp đối với Vũ.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Văn Khôi 20 năm tù, Nguyễn Đức Vũ 8 năm tù.
Cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội Công an tỉnh Vĩnh Long.
Phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an thành phố Vĩnh Long và công an phường 5.
Vừa triệt xóa một tụ điểm đánh bạc với hình thức đá gà.
Lực lượng công an đã bắt quả tang 19 người đang tụ tập tham gia đánh bạc.
Tại hiện trường tạm giữ hơn 70 triệu đồng, hai con gà, 10 cuộn băng keo đã qua sử dụng.
Ngoài ra, tạm giữ 20 chiếc điện thoại di động và 7 chiếc xe mô tô.
Tụ điểm này được xác định do Trần Thanh Trung đứng ra tổ chức.
Cho đến chiều nay, cơ quan chức năng của tỉnh Đắk Lắk vẫn đang điều tra nguyên nhân.
Vụ tai nạn giao thông tại ngã ba Phước An, thị trấn Phước An, huyện Krong Pak.
Giữa xe tải và xe máy khiến một người tử vong và một người bị thương.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 8 giờ sáng nay, xe tải do Lê Văn Hòa điều khiển.
Lưu thông trên quốc lộ 26, khi rẽ vào tỉnh lộ 9 thì xảy ra va chạm với xe máy.
Do bà Triệu Thị Lê, chú tại huyện Buôn Đôn, điều khiển chở phía sau bà Triệu Thị.
Nghiêm. Hậu quả bà Nghiêm tử vong tại chỗ, bà Lê bị thương đang được cấp cứu tại bệnh viện.
Chiều nay, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội vừa lập biên bản xử phạt.
Năm tài xế điều khiển xe ô tô bán tải có hành vi cản trở đoàn xe ưu tiên.
Cụ thể, vào chiều ngày 21 tháng 4, đoàn xe ưu tiên đi làm nhiệm vụ đã phát tín hiệu.
Và yêu cầu tài xế nhường đường. Tuy nhiên, nam tài xế trú tại quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Điều khiển xe ô tô bán tải lưu thông trên đường Thanh Niên hướng Yên Phủ Thụy Khuê.
Đã không chấp hành một đoạn đường dài.
Ngày 24 tháng 4, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội đã lập biên bản xử phạt.
Tài xế với lỗi không nhường đường cho xe có quyền ưu tiên đang phát tín hiệu.
Ưu tiên đi làm nhiệm vụ. Với lỗi này, tài xế bị xử phạt từ 6 đến 8 triệu đồng.
Và tước quyền sử dụng giấy phép lái xe từ 2 đến 4 tháng.
Công an thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với 11 đối tượng về hành vi đánh bạc bằng hình thức ghi số lô, số đề.
Trước đó, Công an thị xã Hoàng Mai đồng chủ trì với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh.
Triển khai 17 tổ công tác với hàng trăm cán bộ chiến sĩ tiến hành áp sát.
Đột kích các điểm, bắt giữ và khống chế kịp thời 16 đối tượng.
Trong đó có 3 đối tượng tại các tỉnh phía Bắc, 13 đối tượng trên địa bàn.
Thị xã Hoàng Mai và huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Tạm giữ trên 664 triệu đồng tiền mặt, hai ổ cứng, 40 điện thoại di động.
Một xe ô tô, ba xe mô tô và một số tăng vật khác.
Lực lượng chức năng bước đầu làm rõ số tiền các đối tượng giao dịch để đánh bạc.
Trong ngày 14 tháng 4 năm 2023 là khoảng 1,2 tỷ đồng.
Cơ quan công an cũng xác định từ cuối năm 2022 đến khi bị bắt.
Số tiền mà các đối tượng đánh bạc lên đến hơn 100 tỷ đồng.
Liên quan đến hành vi đánh bạc.
nhưng dưới hình tượng của công an tp hà nội
Xỉu và đá gà qua mạng.
Công an huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh cũng vừa triệt xóa một tụ điểm.
Tụ điểm này do một gia đình tổ chức và luôn thuê người cảnh giới.
Để tránh bị cơ quan chức năng phát hiện.
Bất ngờ kiểm tra nhà của Nguyễn Văn Hay.
Lực lượng công an phát hiện bắt quả tang đối tượng đang tổ chức đánh bạc.
Qua mạng internet cho 25 đối tượng.
Thu giữ tại hiện trường hơn 70 triệu đồng.
Ba điện thoại di động cùng một số tăng vật khác.
Quá trình điều tra xác định vào khoảng tháng 7 năm hai nghìn.
Nguyễn Văn Hay cùng với vợ là Lê Thị Hòa và con là Nguyễn Thành Duy.
Bắt đầu hoạt động tổ chức đánh bạc trái phép.
Trong đó Hay làm cái lắc tài xỉu, Duy làm cái cá cược đá gà.
Còn Hoa có nhiệm vụ thu tiền sâu.
Mỗi ván cá cược được từ 1 đến 5 triệu đồng.
Để tránh bị phát hiện, các đối tượng đã thuê Đỗ Vĩnh Phúc.
Trú tại huyện Dương Minh Châu làm nhiệm vụ cảnh giới.
Hiện công an huyện Dương Minh Châu đang tạm giữ hình sự 12 đối tượng.
Cho gia đình bảo lãnh 16 đối tượng.
Để tiếp tục điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với đồn công an cửa khẩu.
Cảng hàng không quốc tế Nội Bài Hà Nội đã thi hành lệnh bắt bị can.
Để tạm giam đối với Bùi Vĩnh Tuấn, quê ở tỉnh Hà Tĩnh.
Theo điều tra ban đầu, Bùi Vĩnh Tuấn là giám đốc công ty cổ phần đầu tư xây dựng.
Địa ốc Đại Tuấn Phát, giám đốc công ty cổ phần đầu tư phát triển.
Tập đoàn Đông Dương, giám đốc công ty cổ phần tập đoàn Bosland.
Bằng việc thành lập các công ty kinh doanh bất động sản, Tuấn đã tự ý lập ra.
Các dự án khu dân cư trái phép với các tên gọi là Cát Tường, Dragon City, Sonata.
Tại huyện Long Thành và thành phố Biên Hòa.
Sau đó lừa ký các hợp đồng bán cho nhiều người, thu về số tiền hơn 80 tỷ đồng.
Ngày 23 tháng 4, xác định Tuấn sẽ bỏ trốn bằng đường hàng không.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với đồn công an cửa khẩu.
Cảng hàng không quốc tế Nội Bài tiến hành bắt giữ đối tượng.
Ngay trong đêm, Tuấn đã được di lý về Đồng Nai để phục vụ công tác điều tra làm rõ.
Hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Còn tại tỉnh Lâm Đồng, ba đám cháy thực bì vừa được cơ quan chức năng dập tắt.
Vụ cháy xảy ra tại tiểu khu 227 thuộc địa bàn xã Hiệp Thạnh.
Ghi nhận tại hiện trường vào sáng nay, còn một số điểm gốc thông mục.
Thực bì nhỏ còn cháy âm ỉ đang được lực lượng chức năng dập tắt triệt để.
Thống kê sơ bộ, vụ cháy không gây ảnh hưởng tới tài nguyên rừng.
Tổng diện tích rừng bị cháy khoảng 5 hectare.
Cũng tại địa bàn Đức Trọng, tại khu vực hồ Ta Huét và diện tích rừng khu vực phía sau.
Làng Đại Dương vào ngày 23 tháng 4 đã xuất hiện hai điểm cháy thảm cỏ.
Thực bì, rác với diện tích cháy khoảng 1,6 hectare.
Ngay trong tối ngày 23 tháng 4, Ban Quản lý rừng phòng hộ Đại Ninh.
Đã huy động lực lượng dập tắt, khống chế đám cháy trong đêm.
Đồng thời hai đám cháy nêu trên không gây ảnh hưởng tới tài nguyên của rừng.
Báo cáo nhanh sáng ngày 24 tháng 4 của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia.
Về phòng chống thiên tai cho biết, ảnh hưởng của mưa đá kèm rông lốc.
Mưa lớn kèm lốc xoáy trong những ngày qua đã gây nhiều thiệt hại trên địa bàn.
Các tỉnh Hà Giang, Bắc Cạn, Quảng Trị, Quảng Nam, Gia Lai, Bình Phước và Đồng Nai.
Tại tỉnh Hà Giang, Bắc Kạn, mưa đá kèm rông lốc đã làm một nhà bị sập.
Tại tỉnh Hà Giang.
Nhà tốc mái hoàn toàn, 184,95 hectare lúa ngô bị thiệt hại.
Hai điểm trường và một trạm viễn thông bị tốc mái, một cột điện bị gãy đổ.
Và 9 chuồng trại chăn nuôi bị hư hỏng tại tỉnh Bắc Kạn.
Còn tại tỉnh Quảng Trị, Quảng Nam và Gia Lai, mưa rông kèm theo lốc xoáy.
Mưa đá, sét và gió giật mạnh đã làm cho một người bị thương nhẹ.
Về nhà ở, hư hỏng, tốc mái 154 căn nhà.
Về nông nghiệp, lâm nghiệp, lúa gãy đổ 4.289 hectare.
Hoa màu ngã đổ hư hỏng 50,7 hectare.
Nhà trang trại bị tốc mái, hư hỏng là 10 ngôi nhà.
Tại tỉnh Bình Phước và Đồng Nai, ảnh hưởng của mưa lớn kèm theo lốc xoáy.
Đã làm 21 nhà bị tốc mái và một số diện tích hoa màu bị thiệt hại.
Hiện địa phương đang tổ chức thống kê thiệt hại.
Ngay sau khi thiên tai xảy ra, chính quyền các địa phương đã huy động lực lượng.
Tại chỗ giúp đỡ người dân khắc phục thiệt hại, ổn định cuộc sống.
Và tiếp tục tổ chức thống kê, đánh giá thiệt hại.